Sau khi Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh công bố điểm chuẩn vào lớp 10 các trường công lập.
Hơn 50.000 học sinh của cả hai thành phố trượt vào trường công, buộc phải tìm đến các trường tư thục, dân lập.
Trong khi đó, hệ thống các trường công lập ngày càng quá tải, chất lượng cơ sở vật chất xuống cấp.
Và mỗi mùa tuyển sinh vẫn là sự căng thẳng đối với cả nhà trường lẫn phụ huynh.
Đã đến lúc việc tuyển sinh đầu cấp phải theo hướng thoát công, giải tỏa tâm lý chuộng công hơn tư.
Hành trình phá nhanh vụ khủng bố là nhan đề bài viết được đăng trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay.
Chiều ngày 5 tháng 7, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức cuộc họp báo công bố thông tin liên quan tới vụ khủng bố.
Đặt chất nổ tại trụ sở công an phường 12, quận Tân Bình làm 3 người bị thương vào chiều ngày 20 tháng 6.
Theo đó, Công an thành phố đã bắt giữ 8 người, trong đó khởi tố bị can và tạm giam 7 người.
Hiện công an thành phố vẫn đang tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý nhiều đối tượng có liên quan khác.
Cơ quan chức năng xác định các đối tượng bị bắt có liên quan một số phần tử lưu vong, phản động ở nước ngoài.
Đồng thời nhận tiền từ các tổ chức này gây ra các vụ nổ ở trong nước để kích động người dân.
Hiệu quả giải quyết hồ sơ cấp tỉnh được công bố cao, liên thông trực tuyến còn thấp.
Đây là nội dung chính trong bài viết Chính phủ điện tử vướng liên thông được đăng trên báo Thanh Niên.
Chính phủ điện tử còn mang nặng số lượng hình thức.
Bề ngoài thì tuyên bố mức độ 3, mức độ 4 làm thủ tục trực tuyến trên mạng Internet.
Nhưng bên trong thì theo các chuyên gia và người dân phản ánh, họ vẫn gặp nhiều vướng mắc, rắc rối.
Một số chuyên gia đánh giá hiện các tỉnh, thành phố, bộ, ban ngành cũng chú trọng ứng dụng công nghệ thông tin.
Từ văn bản điện tử cho đến cổng thông tin điện tử phục vụ người dân.
Nhưng bất cập hiện nay là chưa liên thông được các ứng dụng đó với nhau.
Chính quyền thì điện tử, nhưng bên trong giữa các bộ ban ngành với nhau thì lại chưa có quy trình số hóa, kết nối.
Thời gian gần đây rộ lên tình trạng doanh nghiệp Việt Nam với những thương hiệu đã được người tiêu dùng tin cậy và quen thuộc.
Đua nhau bán mình cho các tập đoàn, doanh nghiệp nước ngoài.
Đặc biệt gần đây các doanh nghiệp đến từ Thái Lan, Nhật Bản đang ráo riết săn tìm, thâu tóm các thương hiệu Việt Nam.
Các cuộc mua bán sát nhập diễn ra dồn dập. Liên quan đến vấn đề này, trên báo Sài Gòn Giải phóng số ra ngày hôm nay có bài viết.
Lúa già là bán, bài viết đầu tiên trong loạt bài Doanh nghiệp trong nước bị thâu tóm.
Các vụ mua bán và sát nhập doanh nghiệp của Việt Nam cho các đại gia nước ngoài đang bùng nổ ở nước ta trong những năm gần đây.
Nhưng thực tế đây chính là tình trạng các doanh nghiệp, tập đoàn nước ngoài đang dần thâu tóm các doanh nghiệp lớn của Việt Nam để độc chiếm thương mại.
Lâu nay chúng ta thường nói tới chuyện nhiều doanh nghiệp bán lúa non, nhưng đang có tình trạng nhiều thương hiệu Việt bắt đầu lớn mạnh.
Được người tiêu dùng tin cậy là bắt đầu chuyển nhượng lại cho các đại gia nước ngoài, thông qua chủ động sát nhập hoặc bị thâu tóm.
Giống như chỉ đợi lúa già là bán.
Trong khi để xây dựng được một thương hiệu là rất lâu và rất khó khăn.
Thưa quý vị, trước đây thì thường phải mất từ 1 đến 3 ngày khách mua hàng trên Internet mới nhận được hàng.
Nhưng giờ đây với sự bùng nổ mạnh mẽ của các dịch vụ giao hàng, thời gian giao và nhận hàng được rút ngắn một cách nhanh nhất.
Thậm chí có những đơn vị tiên phong cam kết giao hàng trong vòng 1 giờ đồng hồ kể từ khi đặt hàng.
Chính yếu tố nhanh chóng, tiện lợi, giá cả phù hợp đang khiến cho những dịch vụ giao nhận hàng nhanh phát triển mạnh trên thị trường Việt Nam.
Nở rộ dịch vụ giao hàng nhanh là bài viết được đăng trên báo Nhân dân.
Nhu cầu của người tiêu dùng càng lúc càng muốn nhận hàng nhanh do tâm lý khi mua hàng online rất hồi hộp, khi thanh toán xong là muốn nhanh chóng nhận được món hàng mình đặt.
Chính vì vậy, thị trường giao nhận hàng hóa cũng phải thúc đẩy rất nhanh, bởi khi việc mua sắm online diễn ra nhanh chóng, suôn sẻ, chắc chắn mang đến sự tin cậy, niềm tin với người tiêu dùng cho những lần mua hàng về sau.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình Điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.